Chiều ngày 19 tháng 5, một đám cháy lớn đã xảy ra tại khu vực rừng phòng hộ ven biển thuộc hai xã Võ Ninh và Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, làm hơn 15 hecta rừng phòng hộ bị thiệt hại.
Ngọn lửa bùng phát và lan rộng ở khu vực rừng dương và rừng trồng cây keo lai, sau đó nhanh chóng lan sang rừng phòng hộ trên cát, rừng trồng cây keo lai của người dân xã biển Hải Ninh.
Do thời tiết nắng nóng kèm theo gió phơn Tây Nam thổi mạnh nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau hơn 5 tiếng, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã cơ bản khống chế và dập tắt được nhiều đám cháy lớn. Tuy nhiên vẫn còn nhiều đám cháy nhỏ, cháy âm ỉ và nguy cơ bùng phát trở lại.